Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xảy ra tại công ty xuất khẩu lao động hàng hải Vinalize, Vinalize MMS và các đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 10 tháng 6 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty xuất khẩu lao động hàng hải Vinalize và các đơn vị liên quan.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3, điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Đối với 1. Nguyễn Quang Ngữ, sinh năm 1957, nguyên giám đốc công ty xuất khẩu lao động hàng hải Vinalize.
Phạm Thế Tài, sinh năm 1975, nguyên Phó trưởng phòng phụ trách phòng tài chính kế toán Công ty xuất khẩu lao động hàng hải Vinalize.
Nguyễn Thị Tươi, sinh năm 1979, nguyên phó giám đốc kiêm trưởng văn phòng Hà Nội thuộc công ty xuất khẩu lao động hàng hải Vinalize.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình điều tra bước đầu xác định, từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 7 năm 2017.
Các đối tượng trên đã có hành vi ký hợp đồng giao khoán, thu phí dịch vụ của thực tập sinh đi lao động tại Nhật Bản vượt quy định của nhà nước.
Hạch toán trên hệ thống sổ sách kế toán chi phí mua vé máy bay cho thực tập sinh và chuyển tiền phí dịch vụ thu của thực tập sinh vào tài khoản cá nhân.
Không nộp đủ về quỹ công ty sai quy định, gây thiệt hại cho công ty xuất khẩu lao động hàng hải Vinalize.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng khẩn trương làm rõ hành vi sai phạm của các bị can.
Thu hồi tài sản của nhà nước và tiến hành điều tra mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh.
Cho biết đã bắt quả tang đối tượng Thiều Văn Sơn, sinh năm 1987, ở xã Đông Văn, huyện Đông Sơn.
Giả danh cán bộ truyền thông của thanh tra chính phủ để cưỡng đoạt tiền của một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Nông Cống.
Ngày 26 tháng 5, Sơn tự xưng là cán bộ truyền thông thuộc một viện nghiên cứu của Thanh tra Chính phủ.
Đã gặp và yêu cầu một giám đốc doanh nghiệp trên địa bàn, yêu cầu anh này phải đưa cho Sơn 15 triệu đồng, nếu không sẽ viết bài nói xấu doanh nghiệp.
Khoảng 9 giờ ngày 29 tháng 5 năm 2021.
Khi Thiều Văn Sơn đến gặp anh này tại văn phòng công ty ở xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống để nhận tiền.
Thì bị công an huyện Nông Cống ập vào bắt quả tang, thu giữ toàn bộ tang vật cùng nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Thiểu Văn Sơn đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết trước đó, Thiều Văn Sơn đã nhiều lần giả danh cán bộ truyền thông của Thanh tra Chính phủ.
Và đến nhiều tổ chức, cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa để đe dọa tống tiền và cưỡng đoạt tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Thiều Văn Sơn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn cho người lao động, hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Đồng thời giảm bớt những khó khăn khi mà vừa chống dịch Covid-19 vừa đảm bảo hậu cần, phục vụ hàng vạn người lao động chưa trở lại làm việc đang ở trong các khu cách ly y tế.
Từ ngày 12 cho đến ngày 15 tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang có kế hoạch đưa từ 30 đến 35 nghìn lao động các tỉnh, thành phố tạm thời trở về địa phương, nơi thường trú.
Thời gian qua, để hạn chế dịch COVID-19 lây lan, tỉnh Bắc Giang đã yêu cầu người lao động tỉnh ngoài ở lại Bắc Giang.
Tuy nhiên hiện nay áp lực về các khu cách ly tập trung và mật độ.
Trong các khu cách ly y tế, cách ly xã hội của tỉnh rất lớn.
Để đảm bảo an toàn cho người lao động, hạn chế nguy cơ lây nhiễm cộng đồng, từ ngày 10 tháng 6 năm 2021, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã ban hành kế hoạch đưa người lao động của các tỉnh thành phố từ tỉnh Bắc Giang tạm thời trở về địa phương nơi thường trú.
Số lượng dự kiến là khoảng từ 30.000 cho đến 35.000 người, trong đó đối tượng ưu tiên gồm phụ nữ có thai, phụ nữ có con nhỏ dưới 6 tháng tuổi, người cao tuổi có bệnh lý nền, các trường hợp F0 đã khỏi bệnh, F1 đã hoàn thành cách ly tập trung, có xét nghiệm âm tính, đủ điều kiện trở về cách ly tại nhà.
Người lao động đang ở trong các vùng cách ly, giãn cách xã hội, cách ly y tế đã được sàng lọc xét nghiệm RT PCR âm tính nhiều lần và có nguyện vọng trở về địa phương.
Theo kế hoạch thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ được tổ chức vào ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7. Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đến nay thì công tác chuẩn bị đã diễn ra theo đúng tiến độ.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Bộ đang cùng với các địa phương gấp rút xây dựng phương án tổ chức kỳ thi và tổ chức ôn tập, ứng phó với các cấp độ của dịch, đảm bảo cho học sinh dự thi an toàn, chất lượng, chống lây nhiễm chéo trong quá trình tổ chức thi nếu có thí sinh F1.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021, tỉnh Cà Mau dự kiến có hơn 10.000 thí sinh dự thi ở 19 điểm thi. Năm nay tăng hơn 1.000 thí sinh so với cùng kỳ năm trước. Dù địa phương chưa có ca F0, nhưng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau đã lên phương án tổ chức kỳ thi. Trong trường hợp có thí sinh F1, địa phương đã chuẩn bị địa điểm cách ly và sẽ đưa thí sinh F1 tập trung và tổ chức thi riêng tại đây.
Thì chúng tôi có một cái chuẩn bị một cái điểm cách ly tập trung ở trường cao đẳng cộng đồng. Thì khi mà có F1 thì sở sẽ đưa những cái thí sinh này vào tập trung ở đây, tổ chức một cái điểm thi riêng.
Dành cho các em thí sinh F1, F2. Nếu như cái trường hợp mà F1, F2 mà nó nhiều đó thì sẽ tổ chức ở địa phương nào thì sẽ cách ly tập trung ở địa phương đó và tổ chức thi ở những cái điểm cách ly đó.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh diện F1, F2 được bố trí thi tại phòng thi hoặc điểm thi riêng.
Cụ thể, thí sinh diện F1 có thể được tổ chức thi tại khu cách ly hoặc điểm thi riêng gần khu cách ly.
Thí sinh diện F2 có thể bố trí thi tại phòng thi dự phòng của các điểm thi hoặc thi tại điểm riêng phù hợp với điều kiện của mỗi địa phương.
Tất cả phải bảo đảm an toàn cho thí sinh và các cán bộ giáo viên tham gia các khâu của kỳ thi.
tất cả phải bảo đảm an toàn cho thí sinh và các cán bộ giáo viên tham gia các khâu của kỳ thi
bộ giáo dục và đào tạo cũng cho biết trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp vẫn còn địa phương phải giãn cách cách ly phong tỏa
sẽ có phương án để thí sinh ở khu vực cách ly những em đang cách ly y tế sẽ dự thi vào đợt hai
Trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp, vẫn còn địa phương phải giãn cách, cách ly, phong tỏa.
Phương án để thí sinh ở khu vực cách ly, những em đang cách ly y tế sẽ dự thi vào đợt 2. Còn trường hợp diễn biến dịch phức tạp hơn, lan rộng hơn nữa thì các tỉnh, thành phố sẽ báo cáo chính phủ để có phương án điều chỉnh.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và chương trình hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục điểm báo cùng với sự đồng hành của biên tập viên Mỹ Hạnh.
Mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
thưa quý vị liên quan đến mười đồng hành của bộ giáo dục và đào tạo
Nhiều ý kiến cho rằng tại sao dự án sử dụng tiêu chuẩn Trung Quốc nhưng tư vấn lại đánh giá theo tiêu chuẩn châu Âu và các cảnh báo mất an toàn thì sẽ xử lý ra sao?
Giải thích về vấn đề này, Bộ Giao thông Vận tải cho rằng là ngay từ đầu ký hợp đồng dự án, các quy định xây dựng đường sắt và quy chuẩn của Trung Quốc không có đánh giá an toàn hệ thống.
Tuy nhiên, đến năm 2017, khi công trình xây dựng và lắp đặt thiết bị xong, luật đường sắt được ban hành lại có quy định đánh giá an toàn hệ thống.
Vào thời điểm đó thì Việt Nam chưa có kinh nghiệm nên đã phải thuê tư vấn là bên thứ ba để đánh giá độc lập.
Sau đó tư vấn ACT đã trúng thầu, từ đây dẫn đến sự lệch pha khi dự án thực hiện phần lớn theo tiêu chuẩn của Trung Quốc.
Bao gồm từ thiết kế thi công, nghiệm thu tới vận hành khai thác.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp thực hiện.
Việc tiếp nhận dự án và hoàn thiện các giải pháp xử lý đối với những khuyến cáo đánh giá an toàn hệ thống của tư vấn ACT.
Trong khi dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI trên thế giới bị ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19.
Thì FDI vào Việt Nam vẫn tăng trưởng.
Theo báo Tiền Phong, thì để tiếp tục thu hút dòng vốn này, hàng loạt quy định về thủ tục đầu tư đã vừa được gỡ bỏ.
Cùng với đó, Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố 65 thủ tục hành chính.
Mới ban hành trong lĩnh vực đầu tư tại Việt Nam từ cấp trung ương đến cấp tỉnh.
Và thủ tục do Ban Quản lý Khu công nghiệp chế xuất thực hiện.
Các thủ tục hành chính này đều nhằm mục đích tạo thuận lợi thông thoáng cho hoạt động đầu tư của người dân, doanh nghiệp, chủ đầu tư.
Đáng chú ý, việc bỏ thủ tục quyết định chủ trương đầu tư sẽ giúp tiết kiệm thời gian, chi phí rất lớn.
Khi cả nước mỗi năm có hàng nghìn dự án đầu tư của nhà đầu tư nước ngoài và trong nước.
Để giải tỏa nguồn hàng.
Phục vụ tàu tải trọng lớn, nhất là các tàu container, hầu hết các cảng biển tại khu vực miền Trung.
Đang cấp tập, đề xuất nâng cấp và mở rộng.
Báo Đầu tư lấy ví dụ là hiện các bến cảng Dung Quất đều đang khai thác 100% năng lực thiết kế.
Nên về lâu dài sẽ không đáp ứng được nhu cầu xuất khẩu hàng hóa của các doanh nghiệp.
Do đó, tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo những đơn vị đã được cấp chủ trương đầu tư.
Đẩy nhanh tiến độ thi công, sớm hoàn thiện để đưa vào khai thác.
Trong khi đó, cảng Quy Nhơn.
Hiện cũng đang khai thác gấp 5 lần công suất thiết kế.
Vì vậy, Bình Định cũng đã hoàn thành các bước chuẩn bị đầu tư dự án xây dựng.
Nâng cấp bến số 1 cảng Quy Nhơn.
Các tỉnh khác như Phú Yên, Khánh Hòa cũng đang lên kế hoạch để nâng cấp cảng biển.
Ơn biên tập viên Mỹ Hạnh, Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam thứ Bảy ngày 12 tháng 6. Thưa quý vị, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh cơ bản đã và đang kiểm soát, tăng cường phòng chống dịch Covid-19.

Chế xuất, khu công nghiệp với khoảng 1.330 doanh nghiệp đang hoạt động với gần 280.000 người lao động trong nước và nước.
những nội dung chính trong phần tiếp theo

Hơn. Những nội dung chính trong phần tiếp theo: tăng cường xử lý xe dừng đỗ sai quy định tại Hà Nội. Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội phát động ngày chiến sĩ tình nguyện chung tay giải quyết thủ tục hành chính cho nhân dân. Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 10 tháng 6, Bộ Công an vừa có công điện.
Chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để xử lý ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép.
Lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.
Thời gian gần đây tại một số địa phương, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe.
Gây mất trật tự công cộng, mất an toàn giao thông diễn biến khá phức tạp.
Đặc biệt trong thời gian này là thời điểm diễn ra các trận đấu bóng đá.
Của đội tuyển Việt Nam tại vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2020.
Do đó, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc phối hợp xây dựng kế hoạch.
Quy chế phối hợp, kế hoạch phối hợp thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để xử lý, chặn đứng tình trạng đua xe trái phép.
Trong đó, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với công an các tỉnh, thành phố.
Xác định thống nhất các cụm tuyến địa bàn liên tỉnh có nguy cơ xảy ra đua xe trái phép.
Đề xuất lãnh đạo bộ chỉ đạo công an các tỉnh thành phố.
Phải xây dựng kế hoạch, phương án, quy chế phối hợp cấp tỉnh.
Nhằm phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý có hiệu quả nạn đua xe trái phép.
Kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ trên các tuyến địa bàn.
Hợp với cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Cắm chốt tại các vị trí trọng điểm để kịp thời xử lý, chặn đứng tình trạng.
Đua xe trái phép gây dối trật tự công cộng.
Sau khi va chạm với xe ô tô 16 chỗ, chiếc xe tải tông bay người đàn ông.
Đang đi xe đạp gần đó. Sự việc xảy ra vào lúc 9 giờ ngày 11 tháng 6 tại Nam Định.
Thời điểm trên, xe tải biển kiểm soát.
C 10800 lưu thông trên quốc lộ hai mươi.
A theo hướng từ thành phố Nam Định đi Hải Hậu.
Khi đến ngã tư thuộc địa phận xóm 15 xã Hải Nam Hải Hậu.
Thì bất ngờ tông thẳng vào chiếc xe ô tô 16 chỗ.
Đang từ từ tiến qua ngã tư.
Cú tông mạnh từ chiếc xe tải khiến một người đàn ông 69 tuổi.
Trú tại xã Hải Nam đang đi xe đạp gần đó.
Cũng bị húc bay và tử vong sau đó.
Chưa dừng lại, chiếc xe tải tiếp tục lao thẳng vào một nhà dân bên đường.
Là một người phụ nữ đang bán hàng bị thương.
Được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an địa phương.
Và cảnh sát giao thông huyện Hải Hậu.
Khẩn trương đến hiện trường xử lý vụ việc.
Phân làn, hướng dẫn đảm bảo giao thông.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Mặc dù đường phố của Hà Nội thời gian này vắng vẻ hơn so với trước.
Do tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Thế nhưng khi mà đường phố thông thoáng.
Thì lỗi vi phạm về dừng đỗ phương tiện sai quy định.
Lại tăng mạnh.
Thậm chí có nhiều trường hợp xe taxi đỗ đến vài giờ đồng hồ.
Chờ để đón khách.
Gây nên tình trạng ùn tắc, lộn xộn cục bộ.
Tại một số khu vực trên các tuyến phố của Hà Nội.
Trên các tuyến phố, đặc biệt là những khu vực gần các trung tâm thương mại.
Không khó để bắt gặp những chiếc xe ô tô, xe taxi.
Dừng đỗ sai quy định dưới lề đường.
Thế nhưng khi bị lực lượng chức năng kiểm tra xử lý.
Thì những lái xe này lại tìm đủ lý do.
Để biện minh cho vi phạm của mình.
Hay thậm chí là chống đối như thế này.
Anh tất nhiên đón đến địa chỉ là đón cũng thế thôi, là phải tới địa chỉ để đón. Đồng ý là biển cấm là tôi dừng đỗ, nhưng mà tôi khi tổng đài người dân gọi đến địa chỉ thì tôi phải đón đúng địa chỉ. Chúng tôi đón đúng địa chỉ chứ không không thể là đón từ địa chỉ này mà tôi sang bên đường kia đón được đúng không phải ngược chiều. Nếu yêu cầu khách thế thì chúng tôi không có khách.
Dù có lý do gì đi nữa thì vi phạm cũng đã rõ ràng.
Thế nhưng lái xe nào cũng phải tìm mọi cách để bao biện cho vi phạm của mình.
Tạo áp lực đối với các cơ quan chức năng.
Khiến thời gian để hoàn tất việc xử lý đối với một trường hợp kéo dài rất lâu.
Do đó, việc xử lý vi phạm cũng gặp không ít khó khăn.
Trong quá trình xử lý vi phạm thì không tránh khỏi được những trường hợp.
Ví dụ như chây ì.
Cố tình chống đối mặc dù biết là vi phạm.
Thực tế là.
Các báo đài cũng quay được hết.
Cái hình ảnh vừa nãy của người vi phạm.
Biết là lỗi vi phạm rồi nhưng người ta vẫn cứ chống đối.
Người ta sẽ viện đủ lý do như này như kia ra.
Để yêu cầu cơ quan công an.
Không xử lý.
Nhưng mà đấy là cương quyết là vẫn phải xử lý.
Tình trạng dừng đỗ ô tô dưới lòng lề đường.
Hay trên vỉa hè đã tồn tại từ lâu.
Để chấn chỉnh tình trạng này.
Ngoài việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm.
thì việc áp lực
Áp dụng phạt nguội thông qua hệ thống camera.
Hay việc dán thông báo vi phạm.
Cũng cần được lực lượng chức năng thành phố Hà Nội quan tâm thực hiện.
Góp phần lập lại trật tự văn minh đô thị.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày vừa qua.
Thì tất cả chúng ta ai cũng xúc động.
Khi mà chứng kiến các lực lượng tuyến đầu.
Như là bác sĩ, công an, quân đội.
Đang ngày đêm phải gồng mình chiến đấu.
Hy sinh thầm lặng để đảm bảo an toàn.
Tại những nơi tâm dịch.
Thế nhưng bên cạnh những vất vả hy sinh.
Thì chúng ta cũng thấy sáng ngời.
Lên sự lạc quan, vui vẻ, yêu đời.
Nơi dịch bệnh nóng bỏng đó.
Vâng, chắc chắn là không thể chỉ bằng sức khỏe.
Mà lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Có thể vững vàng như vậy mà họ đã luôn được.
Tiếp thêm sức mạnh của tinh thần.
và ý chí quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Mời quý vị cùng đến với câu chuyện kết nối.
Những trái tim hướng về tâm dịch ngay sau đây.
Là một người con của quê hương Bắc Giang.
Và cũng là một tình nguyện viên tại đây.
Những ngày qua, Chung Kết đã tận mắt.
Chứng kiến những vất vả khó khăn.
Của các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Nhưng bản thân anh và bao bạn tình nguyện viên khác.
Luôn lạc quan tin tưởng vào công tác phòng chống dịch.
Sẽ sớm thắng lợi ở nơi tâm dịch Bắc Giang.
Chung kết đã lên ý tưởng.
Và kết nối với nhiều anh chị em nghệ sĩ.
Để cùng góp mặt trong MV.
Bắc Giang, niềm tin chiến thắng.
Dựa trên giai điệu của ca khúc Sẽ Chiến Thắng.
Thì cô giáo Dương Thị Nga.
Trường Trung học phổ thông Yên Dũng số 1.
Đã viết lên những giai điệu này.
Khi đang cách ly tập trung.
Và trên những cái lời bài hát rất là ý nghĩa.
Chân tình và sâu sắc như vậy.
Thì thông qua sự thể hiện của các nghệ sĩ chúng tôi.
Mong rằng đó là một cái niềm động viên.
Là một cái lời cổ vũ.
Tinh thần rất là to lớn và kịp thời.
Đối với các lực lượng chống dịch.
Bản thân người viết lời của ca khúc Sẽ Chiến Thắng.
Cũng đi từ cảm xúc chân thật.
Khi trải nghiệm tại khu cách ly.
Chính vì vậy.
Ngay khi nghe ý tưởng của Chung Kết.
Cũng như lời của ca khúc.
Ca sĩ Thu Hường đã ngay lập tức nhận lời.
Đồng thời kết nối thêm nhiều nghệ sĩ khác.
Đồng hành với mình trong MV này.
Tôi thấy rằng điều đặc biệt nhất.
Trong cái sản phẩm âm nhạc này.
Đó chính là tất cả các nghệ sĩ trong Nam ngoài Bắc.
Có những nơi giãn cách xã.
Hội và.
Có những nơi.
Có những người còn bị cách ly tập trung.
Thế nhưng mà chúng tôi đã thống nhất với nhau rằng.
Sẽ cùng quay bằng điện thoại.
Và sẽ cùng tập hợp.
Để nối liền thành một MV hoàn chỉnh thật là ý nghĩa.
Gửi đến cho tất cả.
Những chiến sĩ, những y bác sĩ.
Những lực lượng tuyến đầu.
Đang ngày đêm gồng mình chống dịch.
MV Bắc Giang, niềm tin chiến thắng.
Cổ vũ tinh thần chống dịch lần này.
Có đến 60 nghệ sĩ.
Với mọi vùng miền và lứa tuổi khác nhau.
Để cùng góp chung vào tinh thần chống dịch.
Nên tất cả hình ảnh.
Đều được chính các nghệ sĩ tự quay.
Thậm chí có cả những cán bộ chiến sĩ công an.
Đang trực chốt.
Tại các điểm cách ly ở Bắc Giang.
Cũng tranh thủ giờ nghỉ ca.
Để đóng góp tình cảm của mình.
Vào MV này.
Bản thân tôi rất là cảm thấy.
Vinh dự và tự hào.
Khi được góp phần nhỏ bé của mình.
Trong công tác phòng chống dịch.
Là một người chiến sĩ nghệ sĩ.
Được mang lời ca tiếng hát của mình.
Phục vụ nhân dân giữa thời bình.
Thì đã là hạnh phúc.
Nhưng hạnh phúc hơn nữa.
Khi cả nước đang gồng mình.
Khắc phục mọi khó khăn để chống dịch.
Thì bản thân những người chiến sĩ.
Nghệ sĩ như chúng tôi.
Ngoài công tác bảo vệ sự bình yên.
Cho nhân dân.
Nơi tuyến đầu.
Còn được mang lời ca tiếng hát của mình.
Tham gia ca khúc Bắc Giang.
Niềm tin chiến thắng.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm nay là ngày thứ bảy.
Là ngày nghỉ.
Thế nhưng lại đang diễn ra.
Một hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Mà ngay sau đây chúng tôi muốn giới thiệu.
Đến quý vị và các bạn.
Đó chính là ngày.
Tình nguyện chung tay giải quyết.
Thủ tục hành chính cho nhân dân.
Đây là hoạt động do.
Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội.
Phát động hưởng ứng chiến dịch.
thanh niên tình nguyện hè hai nghìn hai mươi bốn
Nhằm phát huy vai trò.
Xung kích tình nguyện.
Của đoàn viên thanh niên.
Cán bộ công chức viên.
Chức trẻ của thủ đô.
Tình nguyện chung tay.
Giải quyết thủ tục hành chính.
Cho nhân dân.
Tại bộ phận văn phòng một cửa.
Các sở ban ngành thành phố.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong Sống Đẹp ngày hôm nay.
Sáng thứ bảy.
Tại bộ phận văn phòng một cửa.
Của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Hà Nội.
Đoàn viên thanh niên của đơn vị.
Đã hỗ trợ đơn vị chuyên môn.
Trong việc đo thân nhiệt.
Cho người dân.
Tới giải quyết các thủ tục hành chính.
Về phòng cháy chữa cháy.
Về việc cấp.
Và nghiệm thu cơ sở hạ tầng.
Phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn khử khuẩn.
Nhắc nhở phòng cháy.
Nếu người dân gặp khó khăn.
Về giấy tờ, hồ sơ.
Không phải là ngày làm việc chính.
Nhưng sự ân cần.
Của những chiến sĩ trẻ này.
Đã phần nào khiến cho việc.
Xác nhận điều kiện.
Phòng cháy chữa cháy.
Vốn nhiều giấy tờ thủ tục.
Trở nên đơn giản hơn.
với người dân.
Hôm nay em đến đây thì.
Để nộp cái bản vẽ thi công.
Của cơ quan em.
Lần này là đến là lần thứ hai.
Do lần trước là em đã thiếu.
Một số thủ tục giấy tờ.
Nhưng mà lần nào đến.
Thì thiếu cái gì.
Cũng đều được các anh ấy.
Hướng dẫn rất là chi tiết cụ thể.
Viết rõ.
hướng dẫn rất là chi tiết cụ thể
viết rõ ràng
Để cho mình không bị quên.
Sau đó về nhà em.
Bổ sung giấy tờ.
Và đến nộp.
Đây là cái công tác thường xuyên.
Của lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy thủ đô.
Cũng như chủ nhật.
Thì nó là.
Cái công tác giải quyết.
Thủ tục hành chính.
Cũng như là hướng dẫn.
Người dân đến.
Thì vẫn diễn ra bình thường.
Ngày thanh niên tình nguyện.
Chung tay giải quyết.
Các thủ tục hành chính.
Cho nhân dân.
Thì đã được.
đoàn thanh niên công hành phố
triển khai từ rất lâu
Lâu.
Tiền thân của hoạt động này.
Chính là công trình thanh niên.
Chủ nhật tình nguyện.
Thì với mong muốn.
Là dù là ngày nghỉ.
Làm hết giờ.
Nhưng chưa hết việc.
Thì muốn để giải quyết.
Các cái công việc.
Thủ tục hành chính.
Cho nhân dân.
Tập trung vào những cái mảng.
Như thứ nhất là.
Mảng phòng cháy chữa cháy.
Thứ hai là mảng giao thông.
Thứ ba là.
Cấp căn cước công dân.
Thứ tư là.
Mảng cấp hộ chiếu.
Của phòng an ninh xuất nhập cảnh.
Thì nội dung.
Ngày thanh niên tình nguyện.
Chung tay giải quyết.
thủ tục hành chính cho nhân dân
Thì chúng tôi đã triển khai.
Đến các đơn vị.
Của công an thành phố.
Cũng như là công an 30 quận huyện.
Và ngày hôm nay.
Thì với cái sự phát động.
của thành đoàn hàn đội
Thì tất cả.
Các đơn vị.
Thuộc công an thành phố đã.
Cùng ra quân.
Để hưởng ứng.
Cái hoạt động này.
Còn tại văn phòng.
Đăng ký đất đai.
Sở Tài nguyên Môi trường.
Thành phố Hà Nội.
Trong ngày thứ bảy này.
Rất đông người.
Đến làm thủ tục.
Sự có mặt.
Của những đoàn viên.
Mang màu áo xanh.
Tham gia hỗ trợ.
Hướng dẫn người dân.
Làm hồ sơ.
Kê khai y tế.
Thực hiện giãn cách.
Sự trợ giúp.
Của các đoàn viên.
Đã khiến cho người dân.
Cảm thấy hài lòng.
Đợt này thì mình thấy.
Ở đây là làm.
Đợt này dịch giã này là.
Bên này cũng.
Mọi người ra.
Xong rồi chia số riêng.
Là mình thấy là.
Cũng tiện cho mọi người.
Chứ không như.
Đến đông người.
Cứ phải xếp hàng nhiều ấy.
Cứ giãn cách ra.
Mọi người cũng ý thức.
Nên là cũng.
như ngày trước
thứ bảy là nghỉ
nhưng mà đây là thứ bảy
họ vẫn làm
Nghỉ nhưng mà đây.
Thứ bảy là họ vẫn.
để mình có thể đi được
Thì là cái thứ bảy thì.
Là.
Rất tốt.
Có thể là đi được.
trong phòng mình
trên tinh thần
vẫn phục vụ
Để đảm bảo được.
Mọi nhu cầu của người dân.
Trên tinh thần đó.
Cái việc ra quân.
Của đoàn viên.
Là cũng góp phần.
Trong cái việc.
Tiếp nhận công dân.
Hồ sơ cho công dân.
Theo nhu cầu của công dân.
Để đảm bảo được.
Các cái nhu cầu.
Kịp thời của công dân.
Là hoạt động.
Cho chiến dịch.
Tình nguyện hè.
Ngày chiến sĩ.
Chung tay giải quyết.
Thủ tục hành chính.
Cho nhân dân.
Cũng là một hoạt động.
Của tuổi trẻ thủ đô.
Góp phần phát huy.
Vai trò sung kích.
Của đội ngũ cán bộ.
Trong cải cách hành chính.
Nhằm xây dựng.
Nền hành chính.
Góp phần đẩy mạnh.
Ba trách nhiệm.
Trách nhiệm với bản thân.
Trách nhiệm với công việc.
Và trách nhiệm với cộng đồng.
Trong cán bộ.
Công chức trẻ thủ đô.
Những hình ảnh vừa rồi.
cũng đã kết thúc
Chương trình An ninh ngày mới.
Sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.